Chương trình Liên hoan tiếng hát Đường Chín Xanh 2019 do Cục Nghệ thuật Biểu diễn tổ chức sẽ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 7 tại Quảng Trị.
Chương trình sẽ có sự tham gia của 10 đoàn nghệ thuật Việt Nam và hai nước bạn gồm Lào và Campuchia.
Liên hoan tiếng hát Đường Chín Xanh 2019 là hoạt động nghệ thuật chuyên nghiệp, được Cục Nghệ thuật biểu diễn tổ chức 3 năm một lần.
Nhằm đánh giá thành quả lao động sáng tạo của các đơn vị nghệ thuật trong và ngoài công lập.
Trong khuôn khổ liên hoan còn có chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Cung đường huyền thoại diễn ra tại nghĩa trang liệt sĩ đường 9, Đông Hà, Quảng Trị.
Chương trình được dàn dựng dưới hình thức bán sử thi, tái hiện một phần lịch sử những năm kháng chiến quyết liệt trên đường chín Khe Sanh huyền thoại.
Thông qua các hình thức nghệ thuật sân khấu, ca múa nhạc, vũ kịch.
Đây là hoạt động ý nghĩa, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc của thế hệ hôm nay với các mẹ Việt Nam anh hùng, các thương binh, bệnh binh, các gia đình liệt sĩ, gia đình có công đã hy sinh xương máu cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
nhân kỷ niệm bảy mươi hai năm ngày thương binh liệt sĩ hai mươi bảy tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy hai mươi bảy tháng bảy năm hai nghìn mười chín